Liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát, ngân hàng SCB và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã mở rộng điều tra khởi tố thêm 2 vụ án và khởi tố mới 72 bị can.
Trong đó có 23 bị can là lãnh đạo cấp vụ cục, cán bộ các cơ quan thanh tra kiểm toán, thanh tra giám sát ngân hàng.
Và cán bộ lãnh đạo thanh tra ngân hàng một số địa phương.
Cụ thể có 6 cán bộ thanh tra chính phủ, 12 cán bộ ngân hàng nhà nước.
Một vụ trưởng Văn phòng Chính phủ, một cán bộ Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Một cán bộ Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng.
Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước tp Hcm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố bị can Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Về ba tội tham mô tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng và đưa hối lộ.
Nguyễn Thành Nam, chú tỉnh Hà Tĩnh đã tự tạo cho mình vỏ bọc có địa vị để vay tiền từ người quen.
Rồi lừa đảo chiếm đoạt số tiền lớn. Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, do cần tiền đầu tư sàn giao dịch BO.
Sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để đưa ra dự đoán xu hướng tăng hoặc giảm của các tài sản trên không gian mạng.
Nguyễn Thành Nam đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để nạn nhân tin tưởng, Nam đã thông tin tới bị hại bản thân hiện đang là chuyên viên của một cơ quan nhà nước.
Tại tỉnh Nghệ An, có quan hệ thân thiết với các đồng chí lãnh đạo của tỉnh Nghệ An và Trung ương.
Nam đã nhiều lần vay tiền của nạn nhân, sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên tới 9,4 tỷ đồng.
Nam đã đầu tư vào sàn giao dịch BO, sau đó thua lỗ.
Mạo danh là nhân viên của trung tâm đăng kiểm.
Gọi điện đến chủ xe thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định, phải gia hạn đăng kiểm.
Đồng thời yêu cầu người bị hại chuyển một khoản phí nhất định để nhận giấy gia hạn đăng kiểm.
Cơ quan chức năng cảnh báo đây là thủ đoạn lừa đảo và người dân cần phải chú ý để không mắc bẫy của các đối tượng.
Thời gian gần đây, một số người dân trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nhận được cuộc gọi xưng là nhân viên của các trung tâm đăng kiểm.
Thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn kiểm định.
Và yêu cầu người dân cung cấp địa chỉ và chuyển khoản 100.000 đồng.
Để nhận giấy gia hạn đăng kiểm qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Mặc dù theo quy định, người dân có thể tự tải giấy gia hạn kiểm định về sử dụng.
Mà không phải trả bất cứ khoản phí nào.
Song không ít người đã làm theo.
Tôi thấy họ đọc thông tin của tôi chính xác.
Thì tôi nghĩ là như thế, họ đọc như thế là chính xác.
Nên là tôi thấy nghĩ như vậy là đúng nên là tôi đã làm theo.
Tính ra 100.
Một xe không lớn nhưng mà nhiều xe với số lượng đấy thì tôi nghĩ là số tiền sẽ rất là lớn.
Tôi cứ thắc mắc rằng là tại sao cái thông tin của mình nó lại được lọt ra ngoài.
Và làm cho những người đó lợi dụng những cái đấy.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh.
Hiện nay, không tính các phương tiện vãng lai.
Toàn tỉnh có trên 150.000 xe ô tô.
Thực hiện thông tư số 8 năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải.
Về gia hạn kiểm định cho các xe ô tô con đến 9 chỗ ngồi.
Không kinh doanh vận tải.
Người dân có thể tra cứu gia hạn kiểm định trên website của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hoặc trên app thông tin đăng kiểm từ điện thoại thông minh.
Và tải file giấy xác nhận gia hạn về lưu trên điện thoại.
Hoặc in ra để sử dụng khi lưu thông trên đường.
Việc yêu cầu chủ xe cung cấp địa chỉ, trả tiền.
Để nhận giấy gia hạn đăng kiểm qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Là hành vi có dấu hiệu lừa đảo.
Hiện nay thì trên các nền tảng mạng xã hội.
Thì xuất hiện rất nhiều các cái chiêu trò lừa đảo.
Về cái làm các cái thủ tục đăng kiểm rút gọn như vậy.
Sở Giao thông vận tải cũng khuyến cáo người dân, chủ phương tiện.
Tăng cường cái việc mà kiểm soát cái thông tin trên các cái nền tảng xã hội.
Phối hợp cùng với lại Sở Giao thông vận tải.
Trong cái việc mà tự gia hạn cái đăng kiểm phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ninh.
Khuyến cáo người dân khi có thắc mắc hoặc nhận được cuộc gọi nghi lừa đảo.
Liên quan đến thủ tục gia hạn kiểm định.
Hãy liên hệ trực tiếp đến đường dây nóng 0889 00 9889 để được giải đáp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án thi hành lệnh tạm giam đối với hai đối tượng.
Về hành vi giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 6 tháng 7.
Do mâu thuẫn trong việc đòi nợ, Trần Hoàng Minh cùng chú địa phương.
Đã đến nhà anh ruột của Bùi Thanh Tư.
Tư đã cùng Phạm Vĩ An đến gặp Minh.
Minh đã dùng bình xịt hơi cay về phía Tư.
Và Tư đã dùng súng bắn Minh gây thương tích 5%.
Tổ công tác công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an xã Bình Thạnh, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt giữ Nguyễn Hữu Quyên, chú tại huyện Cao Lãnh và Phan Thị Cẩm Vân.
Chú huyện Cờ Đỏ.
Thành phố Cần Thơ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 16 giờ cùng ngày trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn gần bệnh viện Cai Lệ tỉnh Tiền Giang.
Vân điều khiển xe mô tô chở Quyên.
Đã giật một chiếc điện thoại di động hiệu iPhone.
Của một người phụ nữ đang nghe điện thoại khi chạy xe.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã đem bán chiếc điện thoại.
Với giá là 3.800.000 đồng.
Qua tiếp nhận tin báo của bị hại, gần 5 giờ xảy ra vụ việc.
Lực lượng công an đã truy tìm và bắt giữ cả hai nghi phạm.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Một tàu vận chuyển gần 100 tấn phân ure.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Vừa bị Hải đoàn Biên phòng 18 Bộ đội Biên phòng.
Chủ trì phối hợp với bộ đội biên phòng.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện bắt giữ.
vào lúc hai mươi ba h mười phút ngày hai mươi hai tháng mười một
Trên khu vực biển tỉnh Tiền Giang.
lực lượng chức năng đã phát hiện tàu la bảy nghìn tám trăm linh một
bảy tám.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Ra tín hiệu dừng tàu để tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 10 thuyền viên.
Do Nguyễn Văn Việt, quê tỉnh Long An.
Làm thuyền trưởng.
Lời khai ban đầu của thuyền trưởng trên tàu.
Đang vận chuyển khoảng 100 tấn phân ure.
chưa rõ chất lượng, không có giấy tờ.
Chứng minh tính hợp pháp.
lực lượng chức năng của hải đoàn biên phòng mười tám
Đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Sau đó dẫn giải phương tiện về cảng hải đoàn biên phòng mười tám.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại kho hàng trên đường Lê Duẩn.
Phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Khu vực cháy nằm sau một cây xăng.
Với cột khói bốc cao hàng chục mét.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Vụ cháy xuất phát từ khu vực kho hàng.
Nằm phía sau của một cây xăng trên đường Lê Duẩn.
Phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Ngọn lửa đã nhanh chóng bùng phát.
Và bao trùm một khu vực rộng lớn kèm theo.
Nhiều tiếng nổ lớn, sau đó cột khói đen.
Đã bốc cao lên hàng chục mét.
Nhiều người tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng không thành.
Vụ cháy ngay lập tức được báo với cơ quan chức năng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp cùng nhiều lực lượng liên quan.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường triển khai phương án dập lửa.
Và đến khoảng 8 giờ cùng ngày.
Đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy được khống chế kịp thời.
Nên đã không gây thiệt hại về người.
Hiện lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy và thống kê thiệt hại.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam để khám xét nơi ở.
Đối với Lê Thị Cúc, trú tại huyện Duy Xuyên.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó từ năm 2011.
Cúc tổ chức cho nhiều người dân.
Trên địa bàn xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên.
Tham gia góp vốn dưới hình thức biêu hụi.
Đến năm 2021, Cúc đã nảy sinh ý định.
Chiếm đoạt tiền của những người tham gia.
Đến kỳ hạn, Cúc thu tiền hụi.
Và đưa lại số tiền tương đương.
Mức lãi suất 10 mười hai.
Trong thời gian tham gia hụi thì.
Khi có thành viên nào muốn được nhận hụi.
Trước kỳ hạn, Cúc đều không hoàn trả.
Và tính đến thời điểm hiện tại.
Cúc đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền gần 1,2 tỷ đồng.
Manh động, táo tợn là hành vi của hai đối tượng.
Gây ra vụ cướp ngân hàng vào chiều.
Ngày 22 tháng mười một tại thành phố Đà Nẵng.
Điều đáng nói hơn là các đối tượng.
Còn dùng cả súng và dao.
Xông vào thực hiện hành vi.
Uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Thậm chí là gây nên cái chết thương tâm.
Cho một bảo vệ.
Bằng sự quyết tâm đến cùng.
Chỉ sau một tiếng đồng hồ.
Công an thành phố Đà Nẵng đã tóm gọn.
Cả hai đối tượng khi cả hai.
Cố gắng tẩu thoát.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Phòng giao dịch Ngũ Hành Sơn.
Đây là hiện trường xảy ra vụ cướp táo tợn.
vào chiều ngày hai mươi hai tháng mười một
Thông tin ban đầu nhận định vào khoảng 13 h 30 phút.
Có hai thanh niên bịt kín người.
Cầm súng và dao xông vào ngân hàng.
Khiến toàn thể nhân viên và khách hàng hoảng loạn.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố và công an quận Ngũ Hành Sơn.
Đã khẩn trương có mặt triển khai các biện pháp.
Truy tìm. Sau một giờ nỗ lực.
Hai nghi phạm bị bắt giữ là Nguyễn Mạnh Cường.
Tuổi trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Và Trần Văn Chí, 22 tuổi, trú tại.
Xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng. Em chơi game trên mạng vào mấy hội game trên mạng đó là thấy nhóm hội vỡ nợ cách tham gia vào. Hay là đăng bài tìm chỗ ở mới gặp anh.
Vì đều nợ nần nhiều, không có khả năng chi trả.
Nên khi được rủ đi cướp ngân hàng.
Các đối tượng đều thống nhất và bàn bạc chuẩn bị.
Lúc chuông báo động vang lên.
Cường và Trí bỏ chạy thì bị ông Trần Minh Thành.
Mươi tuổi, trú tại quận Thanh Khê.
Là bảo vệ của ngân hàng ngăn cản.
Chống trả quyết liệt, Cường đâm ông Thành.
Để thoát thân khiến ông Thành bị trọng thương.
Và tử vong khi được đi cấp cứu.
có bàn bạc với trái về
Có bàn bạc với Trí.
Đi cướp ngân hàng thì Trí đồng ý.
Chờ súng về thì hai thằng cùng nhau đi cướp ngân hàng.
Nhận thấy là việc tôi làm là sai trái với pháp luật.
Tôi xin chịu mọi trách nhiệm trước pháp luật.
Chính sự vào cuộc nhanh chóng quyết liệt.
Của các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Đà Nẵng.
Và công an quận Ngũ Hành Sơn đã giúp truy xét.
Kịp thời bắt giữ cả hai đối tượng.
Trong vòng 1 giờ đồng hồ.
Mang lại niềm tin, sự an tâm cho quần chúng nhân dân.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đỗ Văn Công trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 2 tháng để điều tra.
trước đó vào ngày ba mươi một tháng mười
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã nhận được tin báo của người dân.
Về hành vi cho vay lãi nặng của Công.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang Công.
Đang thu tiền cho vay đối với một con nợ.
Qua xác minh từ ngày 9 tháng 7 đến ngày 16 tháng 9.
Công đã cho người này vay 480 triệu đồng.
Với mức lãi suất trên 415% một năm.
Và tính đến thời điểm bị bắt.
Công đã thu lãi của anh này số tiền hơn 168 triệu đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Đã liên tiếp xuất hiện một số nhóm thanh thiếu niên.
Tụ tập thanh đoàn, tổ chức nẹt bô lạng lách trình diễn.
Bốc đầu rồi đăng lên.
Mạng xã hội, thậm chí là có những đối tượng.
Còn xúc phạm và lăng mạ lực lượng cảnh sát giao thông.
Hành vi này sẽ gây hệ lụy kéo dài.
Và ảnh hưởng đến tư duy nhận thức của giới trẻ.
Cần phải xử lý nghiêm để gian đe cảnh tỉnh các thanh thiếu niên khác.
Trong hơi thở có nồng độ cồn 0,909 mg trên một lít khí thở.
Không đội mũ bảo hiểm và cùng bốn thanh niên khác.
Liên tục lạng lách đánh võng trên đường.
Khiêu khích chửi bới lực lượng cảnh sát giao thông.
Gây mất trật tự công cộng.
Kết quả Sa Việt Hoàng sinh năm hai.
Trú tại huyện Mộc Châu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Khởi tố về tội gây dối trật tự công cộng.
Hôm đấy em có uống rượu rồi nên là xong.
Em có những hành động và lời nói sai.
Bản thân em sẽ sau này ra trại em sẽ thay đổi.
Sửa đổi để làm người có ích cho xã hội.
Đây không phải là lần đầu tiên lực lượng cảnh sát giao thông.
Xử lý những đối tượng.
Như Sa Việt Hoàng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phù Yên.
Cũng đã ra quyết định khởi tố nhóm 14 đối tượng.
Có tuổi đời từ 16 đến 18.
Trong đó có nhiều đối tượng còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Cũng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Có thể nói, kiên quyết, cứng rắn.
Trong xử lý theo đúng quy định.
Cũng là bài học thích đáng cho những kẻ còn đang coi thường pháp luật.
Thích thể hiện cái tôi của mình.
Việc xử lý của lực lượng công an.
Đã được quần chúng nhân dân đồng tình ủng hộ.
Bốc đầu thì có thể các bạn ấy tự ngã.
Nguy hiểm đến tính mạng của bản thân vậy.
Rồi là đến gia đình họ lại buồn.
Tai nạn ở đây cũng nhiều vụ.
Bốc đầu tai nạn chết rồi.
Nên là cũng khá biết.
Em cũng có một lần tí nữa thì bị dính rồi.
Cảm thấy yên tâm.
Khi mà mình khi đi ra đường.
Có những chú chiến sĩ công an.
Rồi những chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông.
Có những cái lúc tuần tra như thế này.
Thì để cho các em biết sợ.
Phải có những cái xử lý thật sự là nghiêm khắc.
Đối với các em.
Trên thực tế, qua công tác.
Tuần tra kiểm soát.
Trên địa bàn huyện của lực lượng cảnh sát giao thông.
Quân huyện Mộc Châu đã phát hiện.
Một số đối tượng có biểu hiện gây rối trật tự công cộng.
Và đã củng cố hồ sơ.
Chuyển cơ quan cảnh sát điều tra.
Khởi tố về tội.
Gây rối trật tự công cộng.
Tùy theo tính chất.
Và mức độ.
Và các biểu hiện của các đối tượng.
Thì đội cảnh sát giao thông công huyện Mộc Châu.
Sẽ có phương án xử lý.
Vi phạm hành chính theo đúng.
Quy định của pháp luật.
Đồng thời với nhà trường.
Cũng như là gia đình.
Cho các em học sinh ký bản cam kết.
Về việc điều khiển xe mô tô.
Xe máy điện.
Hoặc là xe gắn máy.
Không lạng lách đánh võng.
Ở trên đường nhằm giảm thiểu tối đa.
Tình hình tai nạn giao thông.
Lạng lách đánh võng.
Bốc đầu, kẹt ba, xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông.
Hay tất cả những hành vi khác.
Đều có chế tài xử lý.
Tuy nhiên, để bảo đảm an ninh trật tự.
Mỗi cá nhân tổ chức cần có trách nhiệm.
Chấp hành nghiêm chỉnh các quy định.
Đặc biệt, ngoài sự tuyên truyền xử lý của lực lượng công an.
Thì mỗi gia đình, nhà trường.
Cần có sự phối hợp quản lý giáo dục con em mình.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Khi tham gia giao thông.